Thưa quý vị, như các bản tin trước chúng tôi đã phản ánh, tổ chức tự xưng Hội Thánh của Đức Chúa Trời.
Hay Đức Chúa Trời Mẹ đã xuất hiện ở Bắc Giang, Thái Nguyên, hoạt động một thời gian dài ở Hải Phòng.
Và nay đã xuất hiện tại thủ đô Hà Nội.
Thực chất hội thánh của Đức Chúa Trời hoạt động như thế nào?
Và đã dùng những luận điệu ra sao để có thể lôi kéo được các hội viên?
Dưới danh nghĩa là một doanh nhân, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong vai một tín đồ muốn được gia nhập hội.
Và đã vén được những lớp màn bí ẩn xung quanh tổ chức tự xưng này sau nhiều tuần xâm nhập.
Ngày 29 tháng 4 năm 2017, sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc tụ tập đông người gây mất an ninh trật tự.
Tại ngôi nhà số 77 đường Nguyên Hồng, khu 2, thị trấn Bích Động, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Một tổ công tác của Ủy ban nhân dân thị trấn Bích Động, huyện Việt Yên đã kiểm tra.
Và phát hiện có 20 người.
Tụ tập sinh hoạt hội, tự xưng là hội thánh của Đức Chúa Trời.
Và phát hiện tạm giữ nhiều tài liệu không có tem nhãn, nhà xuất bản.
Một bản danh sách điểm nhóm Bắc Giang gồm 63 thành viên.
Đáng chú ý, trong quá trình đoàn công tác làm việc.
Một số người có mặt tại đó đã có hành vi bất hợp tác, thách thức, chống đối.
Ngăn cản đoàn công tác thực hiện nhiệm vụ.
Chúng tôi đã kịp thời tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Chỉ đạo công an các huyện, thành phố và các đơn vị nghiệp vụ nắm chắc tình hình.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Các biện pháp tuyên truyền ngăn chặn các hoạt động trái pháp luật của tổ chức này.
Đồng thời phối hợp với công an các huyện, thành phố.
Tiến hành thu thập thông tin liên quan đến hoạt động vi phạm pháp luật.
Tiến hành xác minh làm rõ các đơn thư tố cáo của quần chúng nhân dân.
Về hoạt động vi phạm pháp luật của các đối tượng tham gia tổ chức này.
Tại Hà Nội, có hàng trăm lời kêu cứu của những gia đình có người thân.
Tham gia hội thánh của Đức Chúa Trời.
Hay Đức Chúa Trời Mẹ trên các diễn đàn mạng.
Với những biểu hiện bất thường, những gia đình có người thân tham gia tổ chức này.
Rất hoang mang, lo lắng cho số phận của con cái họ.
Bởi thực tế, có nhiều em sinh viên vốn ngoan hiền.
Sau khi tham gia tổ chức tự xưng này, đã bỏ học, bỏ nhà.
Được biết, tổ chức tự xưng này đã xuất hiện tại nhiều địa điểm trên địa bàn Hà Nội.
Và phóng viên INTV cùng một số đồng nghiệp.
Dưới danh nghĩa doanh nhân tự do đã tìm cách gia nhập hội.
Qua các diễn đàn và các tín đồ giới thiệu, một người có danh xưng là Nguyễn Hải.
Đã chủ động liên hệ và mời phóng viên gia nhập Hội Thánh của Đức Chúa Trời.
Sau nhiều ngày trao đổi qua điện thoại và nhắn tin để tạo lòng tin.
Phóng viên đã được mời đến 57 Láng Hạ, nơi được các tín đồ gọi là Sion.
Nghĩa là trụ sở của hội đã được làm ấn, được chở che trước mọi thiên tai để nghe thuyết giảng.
Đáng lưu ý là mọi tài liệu tại lễ thuyết giảng đều cấm lan truyền ra ngoài và cấm quay phim chụp hình. Tân Minh.
Tập đoàn Tân Minh là một trong những tập đoàn siêu bất động sản bây giờ.
Nó sánh ngang ngửa với lại tập đoàn Vingroup, nó toàn thực hiện những siêu dự án.
Lên tới vị trí này rồi, 40-50 năm phấn đấu rồi, xong rồi đùng phát tai nạn chết queo.
Ngồi trong nhà cũng chết nữa. Đây, container mất lái lao thẳng vào nhà dân, 5 người chết.
Ngồi trong nhà cũng chết nữa.
Sau khi giờ dạy học xong ra nghỉ giải lao, ngồi dưới gốc cây này để ngồi để nghỉ mát dưới gốc cây này.
Ông ngồi dưới gốc cây này xong cái nhìn cây này nó rớt xuống, nó gãy, nó rớt xuống chết.
Cái cành cây này nó rất là ngộ, nó không rớt trước khi cổ đến.
Tại vì trong suốt rất là nhiều chục năm của cái cây này nó tồn tại, nó qua rất là nhiều trận gió lớn và bão và mưa, đúng chưa? Và nắng.
Nhưng mà nó không rớt trước đó, nó không rớt lúc bão, mà nó không rớt lúc nắng, nó không rớt lúc mưa.
Nó không rớt lúc nửa đêm, nó rớt đúng cái lúc mà cổ đang ngồi đó để chết.
Luật trời, luật con người tạo ra thì có vô số bộ luật trên trái đất.
Mỗi một dân tộc có bộ luật nhưng mà luật trời chỉ có một uy tín.
Trên toàn thế giới giống nhau, chúng ta đang nói về quy luật ha.
Thứ hai, luật trời trên toàn thế giới là như nhau, không có bị giới hạn bởi ranh giới không gian và thời gian.
Tức là người Việt Nam, người Mỹ, người Anh, người Pháp, người châu Phi đều giống nhau.
Nếu không làm theo luật trời thì chết.
Như nhau, vấn đề là khi nào chết.
Hết, đúng không?
Nội dung của một ngày giảng được đúc rút lại như sau.
Có một vị thần tối cao, thần của các vị thần, chúa của các vị chúa.
Và nhóm người tự xưng Hội Thánh của Đức Chúa Trời.
Là những người con của vị thần toàn năng trên.
Nếu ai theo thì sẽ được lên thiên đường, được chở che qua mọi kiếp nạn, mọi thiên tai.
Bởi vị thần tối cao sẽ ban hạnh phúc, bình yên.
Cuộc sống hiện tại chỉ là tạm bợ.
Chỉ cần đi lễ nhiều mà không cần làm nhiều.
Việc thờ cúng ông bà tổ tiên chỉ là thờ cúng ma quỷ.
Và thực tế đã có rất nhiều người theo tổ chức này.
Đã bỏ bê công việc, vợ chồng mâu thuẫn, ly hôn, sinh viên bỏ học.
Và làm những điều trái với thuần phong mỹ tục của người Việt Nam.
Vâng, với những luận điệu nói trên, tổ chức tự xưng là Hội Thánh của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ.
Đã xâm nhập vào nhiều địa bàn các tỉnh Bắc Giang, Thái Nguyên, Hải Phòng.
Và đã lôi kéo được rất nhiều người dân để phát triển tổ chức và tuyên truyền từ bỏ tập tục truyền thống.
Từ bỏ gia đình, chỉ sống cho riêng mình.
Phóng sự nói trên chỉ là một phần nhỏ những gì mà chúng tôi đã ghi nhận trong quá trình điều tra.
Bởi sau đó sẽ có các lễ như giữ lễ vượt qua, giữ ngày sa bát.
Chúng tôi sẽ tiếp tục hé lộ những bí mật về tổ chức tự xưng hoạt động trái pháp luật này.
Trong chương trình An ninh 24 h ngày mai.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.